Theo lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng, hiện nay tại bãi rác Khánh Sơn thì thành phố đang triển khai đầu tư hàng loạt dự án.
Nhằm nâng cấp hạ tầng đánh giá tác động môi trường và xử lý nước dỉ rác để nâng công suất lên hơn 1.000 m ba một ngày đêm.
Giải quyết tình trạng quá tải cũng như khắc phục ô nhiễm môi trường gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe của người dân trong thời gian qua.
Thành phố đang thực hiện các dự án, thứ nhất là nâng cấp hạ tầng, bao gồm hoàn thiện hệ thống thu gom nước thải rác.
Nâng cấp cao trình, nâng cao khả năng trôn lấp của bãi rác, xây dựng mới hộc trôn rác số 6, bảo đảm đủ để trôn lấp rác đến hết năm 2023.
Dự án thứ hai là đầu tư giai đoạn 2 trạm xử lý nước thải rác để nâng công suất lên hơn 1.000 mét khối trên ngày đêm.
Giải quyết tình trạng quá tải và sẽ đưa vào vận hành trong năm 2021.
Dự án thứ ba là hạ tầng kỹ thuật, nhà máy xử lý rác công suất 1.000 tấn trên ngày đêm.
Chậm nhất vào tháng 6 năm 2020 hoàn thành hạ tầng để kêu gọi đầu tư.
Nhà máy dự kiến được khởi công vào quý 3 năm 2020 và hoàn thành trong năm 2022.
Thành phố Đà Nẵng vừa có chủ trương đầu tư 7,3 tỷ đồng để bổ sung các tiện ích công cộng.
Tôn tạo cảnh quan, sửa chữa và cải tạo những hư hỏng của các công trình.
Hạ tầng hiện trạng để phục vụ du lịch tại vỉa hè các bãi biển tuyến đường Hoàng Sa và Võ Nguyên Giáp.
Thuộc hai quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Dự án các hạng mục công trình do Ban Quản lý Bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng làm chủ đầu tư kiêm quản lý dự án.
Thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2020.